Tiếp tục các biện pháp mạnh tay nhằm siết chặt quản lý trật tự xây dựng trên địa bàn.
Vừa qua, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh có văn bản khẩn gửi Bộ Công Thương về việc ngừng cung cấp dịch vụ điện.
Đối với các công trình vi phạm trật tự xây dựng.
Nhằm tạo điều kiện cho các cơ quan quản lý nhà nước trên địa bàn thành phố xử lý triệt để các công trình vi phạm trật tự xây dựng.
Ủy ban nhân dân tp hcm kiến nghị Bộ Công Thương bổ sung các điều khoản về ngừng cung cấp dịch vụ điện.
Đối với các trường hợp vi phạm trật tự xây dựng và trong hợp đồng mẫu mua bán điện phục vụ mục đích sinh hoạt do Bộ Công Thương ban hành.
Đối với các trường hợp mua bán điện phục vụ mục đích ngoài sinh hoạt.
Đề nghị Bộ Công Thương chỉ đạo Tập đoàn Điện lực Việt Nam bổ sung các điều khoản về ngừng cung cấp dịch vụ điện.
Đối với các trường hợp vi phạm trật tự xây dựng và hợp đồng mua bán điện.